Hãng hàng không Vietjet thông báo sẽ khai thác lại các chuyến bay thường lệ tới Nhật Bản, Hàn Quốc và Đài Loan, Trung Quốc.
Để đáp ứng nhu cầu học tập, lao động và đi lại an toàn của hành khách.
Đại diện Vietjet khẳng định hãng đang khẩn trương mở lại mạng bay quốc tế đến Tokyo, Nhật Bản, Seoul, Hàn Quốc.
Và Đài Bắc, Đài Loan Trung Quốc từ ngày 29 tháng 9.
Tần suất khai thác một chuyến một tuần ở một số chặng như Thành phố Hồ Chí Minh, Tokyo, Narita, Nhật Bản.
Thành phố Hồ Chí Minh Seoul, Incheon Hàn Quốc, Hà Nội Đài Bắc, Đào Viên Đài Loan.
Hành khách khi thực hiện xuất cảnh tại Việt Nam cần có giấy chứng nhận âm tính với COVID-19.
Được cấp trong 3 ngày trước khi thực hiện chuyến bay, cũng như tuân thủ yêu cầu về kiểm dịch y tế bắt buộc của nước sở tại.